Bảo tàng Đà Nẵng cho biết vừa qua trong quá trình thi công bờ kè biển tại khu vực phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Các công nhân của đơn vị thi công đã phát hiện một súng thần công thầy Nguyễn có niên đại ước tính trên 200 năm tuổi.
Đây là khẩu thần công bằng đồng lần đầu tiên đúc bằng đồng nguyên khối được phát hiện tại thành phố Đà Nẵng.
Khẩu thần công có chiều dài 1,75 m, nặng khoảng 200 kg, vị trí phát hiện nằm ngay sát chân đèo Hải Vân.
Các nhà nghiên cứu cho rằng đây là khu vực làng Trơn Sảng thuộc huyện Hòa Vang, nay là phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Vào thời chúa Nguyễn, có đặt tại đây một nhà trạm thuộc hệ thống nhà trạm trên tuyến đường Bắc Nam.
Dưới thời Thiệu Trị 1840-1847 và Tự Đức.
Tại làng Trơn Sảng có một đồn lính quan trọng thuộc hệ thống phòng thủ ở bờ Tây Vịnh Đà Nẵng.
Súng thần công được phát hiện lần này là hiện vật có giá trị.
Khẳng định và làm rõ thêm ý nghĩa của cuộc chiến chống giặc ngoại xâm giai đoạn 1858-1860 của quân và dân thành phố Đà Nẵng.